Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu công an thành phố và Ủy ban nhân dân 24 quận huyện thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố về chấn chỉnh hoạt động kinh doanh trò chơi điện tử biến tướng, tiềm ẩn các tệ nạn trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Công an thành phố được yêu cầu tăng cường kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử có dấu hiệu cờ bạc trên địa bàn.
Đồng thời chấn chỉnh công tác phối hợp hỗ trợ các lực lượng kiểm tra liên ngành của thành phố khi tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh nói chung và các cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử hoạt động sau 22 giờ nói riêng, không để xảy ra tình trạng tương tự tại quận Bình Tân.
Thành phố cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân 24 quận huyện tăng cường kiểm tra các cơ sở trò chơi điện tử hoạt động sau 22 giờ, hoạt động có dấu hiệu cờ bạc trên địa bàn.
Trước đó, ngày 7 tháng 5, trên địa bàn quận Bình Tân đã xảy ra án mạng chết người tại một tiệm game bắn cá do cãi vã giữa người chơi và người xem.